Nhân dịp Ngày sách Việt Nam ngày 21 tháng 4, Hội sách cũng đã được tổ chức tại tỉnh Hải Dương với chủ đề Sách là chìa khóa thành công. Và cùng với đó là nhiều hoạt động đầy sôi nổi khác tại các địa phương trên cả nước.
Ngày hội sách nhằm tôn vinh giá trị của sách, đẩy mạnh phát triển văn hóa đọc, khuyến khích nhân rộng việc đọc sách trong cộng đồng xã hội, tạo sự gắn kết ngày càng chặt chẽ hơn nữa giữa sách với người đọc, góp phần xây dựng một xã hội học tập, nhất là thế hệ trẻ, giúp nâng cao trí tuệ, tri thức và kỹ năng sống.
Ngày hội sách năm nay được tổ chức với rất nhiều nội dung chương trình phong phú như trưng bày triển lãm sách nghệ thuật nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, kỷ niệm 129 năm ngày sinh nhật Bác, nói chuyện chuyên đề ký ức Điện Biên Phủ, thi vẽ tranh, tổ chức các hoạt động ngoài trời và trò chơi dân gian, tặng thẻ miễn phí phòng đọc tại chỗ và tặng sách giờ vàng cho bạn đọc tham dự ngày hội sách.
Tại Thanh Hóa, triển lãm trưng bày và giới thiệu sách đã chính thức khai mạc tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Sự kiện thu hút đông đảo người tham dự, rất đông độc giả tham gia khám phá các gian trưng bày tại triển lãm sách.
Triển lãm sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 23 tháng 4, gồm 18 gian hàng với đầy đủ các thể loại sách về Việt Nam, đất nước, con người và gian hàng trình diễn thư pháp.
Ban tổ chức cho hay đây sẽ là sự kiện văn hóa có ý nghĩa và bổ ích.
Cho những ai yêu quý trân trọng sách cũng như đam mê văn hóa đọc.